Những ngày này, đường vành đai 3 đoạn chạy qua đường Phạm Văn Đồng đang được các đơn vị thi công.
Khiến công trường ngổn ngang vật liệu xây dựng.
Tuy nhiên do đường quá tắc nên rất nhiều người di chuyển xe máy phải liều mình đi vào khu vực nguy hiểm.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Dự án mở rộng đường vành đai 3 đoạn từ cầu vượt Mai Dịch đến cầu Thăng Long.
Đường Phạm Văn Đồng đang trong quá trình thi công với một bên đường là công trình ngổn ngang đất đá vật liệu.
Vào giờ cao điểm, đường Phạm Văn Đồng thường xuyên ùn tắc.
Nhiều người đi xe máy tràn vào phần đường đang là công trường xây dựng.
Tuy đang trong quá trình thi công để mở rộng và được quây tôn kín mít.
Thế nhưng vẫn có những kẽ hở để những người tham gia giao thông có thể chọn cho mình những lối đi riêng.
Để tránh tắc đường, nào bãi đá, hố ga, cột bê tông hay thậm chí cả những thanh sắt nhọn lởm chởm như thế này.
Chặn đây thì người ta trèo cả đống đá. Đống đá này này mà có đường phẳng là trèo cả đống đá người ta đi.
Có lẽ hơn ai hết, những người liều mình đi qua đây hiểu rõ sự nguy hiểm.
Nhưng dường như với họ, việc đứng chờ thoát tắc đường tại Phạm Văn Đồng còn khó chịu hơn.
Và để nhanh hơn thì nhiều khi cái giá phải trả là đây.
Thật sự ra là tôi cũng không biết, mọi người đi thì tôi đi theo thôi. Đấy.
Đấy, cho nên là riêng đi vào đây thì thấy nó nguy hiểm quá.
không mình cũng quay ra được nữa không đuổi xe được nữa
Đấy. Thế thấy là cái việc đó là rất là nguy hiểm cho các cháu.
Không, đấy là rút kinh nghiệm lần sau là không bao giờ.
Đi những cái đường mà khi đang thi công này.
Nói chung nó cản trở như thế này thì ai mà chả bực bội.
Nói chung là nói như vậy, làm nó phải làm từng đoạn một.
Làm sao nó gọi là gọn cho bà con ta đi lại chứ không.
Bây giờ nói chung là nó cũng vất vả lắm.
Tình trạng thiếu ý thức khi tham gia giao thông là một trong những nguyên nhân chính khiến tỷ lệ tai nạn tăng cao.
Để bảo đảm an toàn cho bản thân và những người xung quanh khi tham gia giao thông.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm của lực lượng chức năng.
Thì việc nâng cao ý thức chấp hành kỷ luật giao thông là điều cấp thiết.